Là nhan đề bài viết được đăng trên báo Lao động hay báo Sài Gòn Giải Phóng.
Tại phiên trả lời chất vấn, đại biểu Quốc hội đề nghị Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đưa ra giải pháp.
Trước tình trạng 200.000 cử nhân ra trường không có việc làm, gây lãng phí nguồn lực đất nước và nhân dân.
Về việc số trẻ mầm non bị bạo hành ngày càng tăng, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ thừa nhận.
Đây là một trong những vấn đề gây bức xúc xã hội dư luận thời gian qua.
Về giải pháp khắc phục, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ nói.
Tôi thấy đây là vấn đề cần giải quyết và đã tham mưu chính phủ.
Vừa rồi Nghị định 06 quyết định xây dựng môi trường an toàn thân thiện chống bạo lực cho trẻ.
Tôi cũng mong các bộ có liên quan và địa phương tăng cường giám sát.
Cũng trong nội dung trả lời chất vấn của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Nhiều vấn đề nóng đã được đưa ra chất vấn.
Trước câu hỏi của đại biểu Quốc hội đề nghị Phó Thủ tướng phân tích giữa sự phát triển kinh tế của ba đặc khu.
Với sự ổn định về an ninh quốc phòng và sự vẹn toàn của lãnh thổ đất nước.
theo thời gian 10 năm, 100 năm và lâu hơn nữa.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định trên thế giới.
Việc ra đời đặc khu là để tạo ra nơi thử nghiệm thể chế, tạo ra cực tăng trưởng.
Dự luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt mà Quốc hội đang thảo luận.
Dựa trên tính toán tổng thể, lợi ích kinh tế, thu hút đầu tư, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Việc ra đời đặc khu không ảnh hưởng gì tới nguồn lực của trung ương, địa phương.
Tập trung cho phát triển hai đầu tàu kinh tế và 7 khu kinh tế trọng điểm.
Trên báo Thanh Niên hôm nay có bài viết.
Chống tham nhũng không ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh.
Trả lời chất vấn trước Quốc hội chiều ngày 6 tháng 6.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định công tác phòng chống tham nhũng vừa qua.
Đã đạt được những kết quả tích cực và không ảnh hưởng đến môi trường đầu tư.
95.000 học sinh Hà Nội dự thi vào lớp 10 là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thời Nay.
Sáng nay ngày 7 tháng 6.
Gần 95.000 học sinh Hà Nội dự thi tuyển sinh vào lớp 10.
Trung học phổ thông năm học 2018-2019 của thành phố.
Buổi sáng thi ngữ văn, buổi chiều thi toán.
Được đánh giá là kỳ thi đầy cam go khi chỉ tiêu chỉ lấy gần 65.000 học sinh.
Nhưng đây cũng là năm đầu tiên thành phố Hà Nội áp dụng triệt để.
Theo quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Có những điểm mới tạo thuận lợi cho công tác tổ chức và thí sinh dự thi.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười tám
Việc giải tỏa bãi giữ xe không phép gần khu đô thị.
Kim Lũ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khiến hàng vạn người dân bị ảnh hưởng.
Đã như giọt nước tràn ly.
Cách nào giải quyết căn cơ vấn đề này?
Bảo đảm chỗ để xe cho người dân.
Tại các khu trung cư.
Ra lại quy định kiên quyết thực hiện.
Là nội dung bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Theo tiến sĩ kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm.
Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam.
Tốc độ đô thị hóa và gia tăng phương tiện quá lớn.
Trong thời gian qua là nguyên nhân chính.
Gây sức ép lớn lên hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Trong khi đó, cơ chế chính sách.
Lại đang đi chậm so với xu thế.
Cùng với việc thiếu cơ chế.
Nguồn lực đầu tư xây dựng đã kéo theo.
Những bất cập về nhu cầu chỗ để xe hiện nay.
Tại các chung cư cao tầng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.